Thưa quý vị, ngày hôm qua 15 tháng 7, những người biểu tình phản đối chính sách thắt lưng buộc bụng ở Hy Lạp.
Đã ném hàng chục quả bom xăng vào lực lượng cảnh sát bên ngoài trụ sở Quốc hội.
Vài giờ trước khi diễn ra cuộc bỏ phiếu quan trọng về thỏa thuận cứu trợ mới.
Được biết, cảnh sát đã đáp trả bằng đạn hơi cay khiến hàng trăm người bỏ chạy tại quảng trường trung tâm Syntagma.
Đây là một trong những vụ bạo lực nghiêm trọng nhất trong vòng hơn 2 năm qua ở quốc gia Nam Âu này.
Trước đó, hàng nghìn người đã xuống đường tại Athens tham gia những cuộc tuần hành hòa bình để phản đối thỏa thuận cứu trợ mới.
Thỏa thuận này cứu Hy Lạp khỏi bị phá sản, nhưng sẽ áp đặt thêm những biện pháp khắc khổ đối với đất nước vốn đã lún sâu vào khủng hoảng này.